Trước tình trạng bệnh dịch tả lợn châu Phi đang gây lo ngại cả trong nước ta và quốc tế.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã quyết định tạm dừng nhập khẩu thịt lợn.
Và sản phẩm thịt lợn có nguồn gốc từ các tỉnh của Hungary và Ba Lan.
Nơi đang có bệnh dịch tả lợn châu Phi từ ngày 20 tháng 9 cho đến khi hai quốc gia này.
Công bố an toàn ASF theo quy định của Tổ chức Thú y Thế giới.
Theo thống kê của Tổng cục Hải quan, 6 tháng đầu năm 2018.
Nước nhập khẩu 19.581 tấn thịt lợn, tổng trị giá kim ngạch gần 22,23 triệu đô la Mỹ.
Trong đó Ba Lan là thị trường cung cấp lớn nhất với hơn 7 tấn, kim ngạch hơn 8 triệu đô la Mỹ.
Trong năm 2017, nước ta nhập khẩu hơn 33.110 tấn thịt lợn các loại, tổng trị giá kim ngạch gần 40,2 triệu đô la Mỹ.
Đáng chú ý, Ba Lan cũng là nhà nhập khẩu số 1 với hơn 10.000 tấn.
Tổng cục Hải quan cũng vừa có văn bản chỉ đạo Cục Hải quan địa phương.
Tổ chức giám sát.
Chặt chẽ tại cửa khẩu, đường mòn, lối mở khu vực biên giới.
Đối với người và phương tiện vận chuyển xuất phát từ các nước có bệnh dịch tả lợn châu Phi nhập cảnh vào Việt Nam.